Quả khế là loại quả có nhiều lợi ích cho sức khỏe.
Nó được biết đến là một nguồn cung cấp chất xơ dồi dào.
Có đặc tính làm xe, giàu chất chống oxy hóa và có tác dụng hạ đường huyết.
Dưới đây là những lợi ích tuyệt vời của quả khế đối với sức khỏe.
Quả khế vị chua và ngọt, tác dụng tiêu viêm, lợi tiểu, làm long đờm, tiết nước bọt.
Rễ khế vị chua, tác dụng trừ phong thấp, giảm đau.
Thân và lá vị chua và xe, có tác dụng tiêu viêm, lợi tiểu.
Ngoài ra trong múi khế còn chứa hàm lượng axit oxalic là 1%.
Cùng các yếu tố vi lượng như canxi, sắt, natri.
Và nhất là có nhiều vitamin K, A, C, B1, B2 và P.
Khế múi ít chua, có hàm lượng acid oxalic 1%.
Khi chín trở thành món ăn được nhiều người yêu thích.
Người ta thường dùng khế ăn sống chấm mắm, nấu canh chua với tôm tép và cá.
Trái chín có thể làm mứt và làm khế dầm.
Chọn khế ngọt chín tới còn tươi, trái to vừa.
Không bị dập hay nát, rửa sạch, pha muối loãng 5%.
Một kg và ngâm trong khoảng 30 phút.
Vớt ra để ráo nước, bổ theo chiều dọc, tách riêng từng múi.
Đổ khế vào chậu xứ hay thủy tinh.
Sắc đường 100 g và muối 5 g, trộn đều, ướp khoảng 1 giờ là được.
Trước khi dùng, cho ớt khô 2 g đã xay thành bột vào trộn.
Khế dầm có vị cay ngọt, dùng để ăn chơi, tráng miệng.
Có khi người ta cắt lát khế múi phơi khô.
Để dành lúc mưa bão, thiếu nấu canh chua.
Hoặc xào với thịt tôm tép làm món ăn.
Hầu hết các bộ phận của cây khế đều được sử dụng làm thuốc.
Rễ có vị chua chát, tính bình.
Được dùng làm thuốc sáp tinh, chỉ huyết, chỉ thống.
Để trị di tinh, chảy máu mũi, đau đầu mạn tính, tê đau xương khớp.
Cành lá có vị chua, chát, tính mát.
Được dùng làm thuốc khư phong lợi thấp.
Tiêu thủng chỉ thống để trị cảm mạo do phong nhiệt.
Viêm dạ dày ruột cấp tính, tiểu tiện bất lợi, sản hậu phủ thủng.
Đòn ngã tê đau, mụn nhọt sưng lở.
Hoa có vị ngọt, tính bình.
Được dùng làm thuốc thanh nhiệt để trị nóng lạnh đan xen.
Trái có vị chua ngọt, tính bình.
Được dùng làm thuốc sinh tân chỉ khát.
Trị ho do phong nhiệt, đau họng, bệnh lị.
Khế thường được dùng trị cảm, sốt nóng, khát nước, giải độc lợi tiểu.
Chữa dị ứng do tiếp xúc với sơn.
Dùng trái khế cắt miếng sát hay dùng lá vỏ sát.
Lá khế có thể thêm vỏ cây khế nấu nước.
Trong uống ngoài đắp rồi tắm chữa lở sơn, mẩn ngứa, mày đay.
Chữa ngộ độc, dùng nước khế ép uống thật nhiều.
Chữa đái không thông, dùng bài trái khế chua.
Cắt mỗi trái lấy một miếng ở 1/3 phía gần cuống.
Đổ vào một chén nước sắc còn nửa chén.
Uống vào lúc còn nóng.
Lại lấy một trái khế và một củ tỏi cũng giã đều đem đắp vào rốn.
Ăn khế bị ê răng, nhai một nắm lá khế là hết.
Lá khế sao thơm, sắc uống chữa sốt nóng, cảm nắng, đái ít.
Với trẻ em lên sởi, dùng lá khế và vỏ cây khế sắc uống.
Thúc sởi mọc đều, nấu nước tắm để tiệt nọc sởi ngay sau khi bay hết.
Nếu bị ho khan, ho đờm thì lấy chùm hoa khế tẩm rượu gừng, sao thơm, sắc uống.
Lưu ý trong khế có hàm lượng acid oxalic cao.
Nên những người bị bệnh thận cần tránh ăn khế nhiều và thường xuyên.
Vì acid oxalic dễ gây ra sỏi thận nặng hơn.
Chất acid này còn cản trở sự hấp thu canxi trong cơ thể.
Nên những người còi xương có vấn đề về xương khớp.
Trẻ dưới 5 tuổi nên hạn chế ăn.
Người đau dạ dày hoặc đang đói cũng không nên ăn khế, đặc biệt là khế chua.
Quả khế chua đông y gọi là ngũ liễm hay liễm tử.
Theo lương y nghệ nhân dân gian Thích Tuệ Tâm, giám đốc Tuệ Tính đường Liên Hoa tại Huế.
Quả khế chua có thể phòng chữa được rất nhiều bệnh.
Như trừ được phong tà, làm tiêu tan những trệ khí trong dạ dày.
Đả thông những ách tắc trong khí huyết, kiện toàn hệ thống hô hấp và tỳ vị.
Làm sáng mắt cùng nhiều công dụng khác.
Những lợi ích của quả khế chua đối với sức khỏe.
Có nhiều cách sử dụng và chế biến khế chua như ăn sống, nấu canh, làm gỏi, làm nước uống.
Cách nào cũng đều rất tốt cho sức khỏe, lại không có tác dụng phụ.
Đặc biệt với những người bị cảm cúm và ho do thời tiết thay đổi.
Chỉ cần ăn vài trái khế thì bệnh có thể hết ngay, bệnh nặng thì một hai hôm sẽ khỏi.
Những người ăn khế thường xuyên sẽ ngừa được cảm cúm và ho.
Các bệnh liên quan đến răng lợi, trẻ con ăn khế thường xuyên có thể ngừa được bệnh tay chân miệng.
Không chỉ quả khế mà cả lá khế cũng có công dụng tuyệt vời.
Ví dụ những người bị ngứa do chàm, dị ứng, bị vết thương hở.
Lấy lá khế hoặc quả khế giã nát bôi vào sẽ hết ngứa và lành vết thương.
Quả khế chua với mật ong đường phèn còn là thức uống hàng ngày.
Góp phần nâng cao đề kháng cơ thể để phòng ngừa dịch bệnh.
Còn theo Tây y, quả khế chua có các công dụng giúp hỗ trợ tiêu hóa.
Hỗ trợ giảm cân, ngăn ngừa bệnh tim mạch, nguồn bổ sung protein dồi dào.
Khế chua còn có tác dụng giảm đau, có khả năng kháng khuẩn, có đặc tính kháng viêm.
Khế là loại quả có nhiều lợi ích cho sức khỏe.
Nó được biết đến là một nguồn cung cấp chất xơ dồi dào.
Quả khế là một nguồn giàu vitamin B, C và axit gallic.
Những vitamin và khoáng chất này rất cần thiết để duy trì và cải thiện hệ thống miễn dịch của bạn.
Chúng sẽ giúp cải thiện sức khỏe của tóc và bảo vệ làn da khỏi tác hại của tia UV.
Là một nguồn chất xơ tốt, chất xơ hòa tan cần thiết cho hoạt động trơn tru của hệ tiêu hóa được tìm thấy trong khế.
Ngoài chất xơ hòa tan, khế còn chứa chất xơ không hòa tan, giúp ngăn chặn sự hấp thụ của LDL cholesterol trong niêm mạc ruột, do đó làm giảm nguy cơ mắc bệnh về tim mạch và béo phì.
Ít calo và đường.
Quả khế là thực phẩm lý tưởng cho những ai thích ăn kiêng, ít calo và ít cáp vì nó chứa lượng đường rất thấp.
Một quả khế trung bình nặng khoảng 100 gram sẽ chứa ít hơn 6 gram.
Carbon hydrate và 3 gram đường.
Ngăn ngừa viêm nhiễm.
Hàm lượng cao chất chống oxy hóa có trong khế mang lại đặc tính chống viêm, giúp giảm bớt các triệu chứng của rối loạn viêm da như bệnh vẩy nến và viêm da.
Giúp cải thiện tiêu hóa và trao đổi chất.
Sự hiện diện của vitamin B, riboflavin và axit folic trong khế giúp điều chỉnh sự trao đổi chất và hỗ trợ cho quá trình tiêu hóa.
Giải độc cơ thể.
Quả khế có đặc tính lợi tiểu, giúp tống lượng nước dư thừa và chất độc ra khỏi cơ thể.
Giúp làm sạch thận và gan.
Đặc tính chống loét.
Trong y học cổ truyền như Ayurveda, các chất chiết xuất từ khế đã được sử dụng để điều trị loét dạ dày.
Chiết xuất của nó chứa terpenoid, flavonoid và chất nhầy giúp điều trị loét.
Sự hiện diện của vitamin C, axit gallic và epicatechin giúp điều trị loét miệng.
Đặc tính làm mát và chống viêm của khế cũng rất hữu ích trong việc giảm đau mắt.
Cải thiện sức khỏe đường hô hấp.
Một nghiên cứu được thực hiện đã chỉ ra rằng.
Chất chống viêm và chất chống oxy hóa có trong khế có thể cải thiện tình trạng bệnh phổi mãn tính COPD.
Và giúp cải thiện các vấn đề về hô hấp.
Cải thiện sức khỏe tim mạch.
Quả khế có rất nhiều chất dinh dưỡng có lợi cho sức khỏe.
Đặc biệt là kali và natri là những chất điện giải cần thiết giúp điều hòa huyết áp và sức khỏe tim mạch.
Khế là loại quả quen thuộc, được nhiều người ưa thích.
Thế nhưng loại quả này lại vô cùng có hại cho người mắc bệnh thận.
Người bị suy thận có thể thiệt mạng vì chỉ ăn một quả khế.
Người bị bệnh thận nếu ăn khế có thể dẫn tới nguy hiểm.
thậm chí mất mạng là thông tin được nhiều nghiên cứu khoa học chứng minh.
Nguyên nhân là do chất caramboxin có trong khế.
Caramoxin là độc chất thần kinh đặc biệt có hại cho những người bị suy thận, phải chạy thận nhân tạo.
Với những người thận khỏe mạnh, bình thường, có thể tiêu hóa và thải chất này ra khỏi cơ thể.
Thế nhưng người có vấn đề về thận thì lại không thể thải được độc chất này.
Các triệu chứng ngộ độc caramboxin sau khi ăn khế bao gồm nấc cụt, nôn mửa, co giật, động kinh, tâm thần hoảng loạn.
Một số trường hợp mất mạng do ăn khế ở những người suy thận đã được ghi nhận.
Cơ chế gây ngộ độc chưa được làm rõ do phát hiện còn quá mới, chỉ cách đây vài năm.
Ngoài độc tố trên, trong khế cũng có hàm lượng acid oxalic khá cao so với các loại trái cây khác.
Acid oxalic mới được xem là chất phản dinh dưỡng.
Những người bị sạn thận không nên ăn khế quá nhiều vì với hàm lượng cao oxalic như vậy, sỏi thận dễ tái phát.
Ngoài ra, khế là một loại quả có tính lạnh.
Vì vậy, những người có tỳ vị hư hàn, dạ dày, ăn khế sẽ làm nặng thêm chứng khó tiêu và ảnh hưởng không tốt đến cảm giác thèm ăn.